Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt giữ ba đối tượng gồm Trần Thị Huệ, Trần Thị Huyền và Phan Thanh Tân.
Đều ở xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng vì hành vi lừa đảo trộm cắp tài sản.
Do cờ bạc nợ nần nên hai chị em Huệ và Huyền đã dùng thủ đoạn giả làm nhân viên bán xổ số.
Để gian cảnh trúng thưởng và sau đó thì thực hiện hành vi trộm cắp.
Ngày 1 tháng 7, cả hai đến nhà một người cao tuổi ở xã Thiệu Dương, thành phố Thanh Hóa.
Để chào bán vé số cào và dàn cảnh trúng một chiếc xe máy Airblade.
Theo kịch bản đã chuẩn bị sẵn thì Trần Thị Huệ điện thoại cho chồng là Phan Thanh Tân.
Người này tự nhận là giám đốc công ty xổ số và mời chủ nhà lên nhận giải thưởng.
Lợi dụng sơ hở thì hai chị em đã mở tủ và trộm cắp hơn 100 triệu đồng tiền mặt cùng với hơn một cây vàng.
Cũng với thủ đoạn này thì ba đối tượng đã thực hiện chót lọt một vụ lừa đảo trộm cắp tài sản khác ở thành phố Thanh Hóa.